ngành ngân hàng sẵn sàng cho vay vốn ưu đãi để người dân thoát nghèo nếu những đồng vốn tiếp tục được sử dụng hiệu quả như thế này

Đạt được trong thời gian vừa qua. Thăm và kiểm tra cơ sở vật chất của đơn vị, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành lưu ý đơn vị tiếp tục chú ý tăng cường thêm các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn, đảm bảo phục vụ tốt công tác của đơn vị. Chiều qua tại Hà Nội, Đảng ủy, Ban giám hiệu Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy đã tổ chức hội nghị phổ biến quán triệt kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025 cho cán bộ, đảng viên trong toàn Đảng bộ nhà trường. Trực tiếp thông báo nhanh về kết quả Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7, nhiệm kỳ 2020-2025, Thiếu tướng Lê Quang Bốn, Bí thư Đảng ủy, Hiệu trưởng Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy nhấn mạnh, Đại hội đã thảo luận và nhất trí thông qua các văn kiện quan trọng. Đại hội đã bầu đoàn đại biểu gồm 27 đại biểu chính thức và 2 đại biểu dự khuyết cùng 5 đại biểu đương nhiên tham gia đoàn đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương dự đại hội lần thứ 13 của Đảng. Về phương hướng trong nhiệm kỳ tới,
Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7 xác định.
Giữ vững và tăng cường sự lãnh đạo tuyệt đối.
Trực tiếp về mọi mặt của Đảng, quản lý của nhà nước.
Đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội.
Và hoạt động của lực lượng công an nhân dân.
Nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu.
Của Đảng bộ Công an Trung ương.
Của tổ chức Đảng trong Công an Nhân dân.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ.
Từng bước hiện đại, một số lực lượng tiến thẳng lên hiện đại.
Thiếu tướng Lê Quang Bốn yêu cầu.
Cấp ủy, chỉ huy các đơn vị, khoa giáo viên.
Nắm chắc nội dung được quán triệt.
Tiếp tục thông báo tới toàn thể cán bộ, đảng viên.
Quần chúng trong toàn nhà trường.
Nhằm thống nhất nhận thức, hành động, vận dụng sáng tạo.
Vào giảng dạy, học tập, công tác.
Góp phần nâng cao chất lượng giáo dục đào tạo của nhà trường.
Tại hội nghị, Đảng ủy, Ban giám hiệu.
Trường Đại học Phòng cháy chữa cháy.
Đã phát động đợt quyên góp ủng hộ đồng bào miền Trung.
Khắc phục thiệt hại do thiên tai, bão lũ gây ra.
Với tinh thần tương thân tương ái.
Cán bộ công nhân viên nhà trường.
Đã quyên góp được số tiền 160 triệu đồng.
Toàn bộ số tiền ủng hộ này.
Sẽ được gửi tới Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Để chuyển đến bà con miền Trung.
Đang bị ảnh hưởng nặng nề do mưa lũ.
Trong thời gian sớm nhất.